Từ Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị cấp cao trực tuyến phong trào không liên kết.
Tổ chức có số lượng thành viên lớn thứ hai trên thế giới sau Liên Hợp Quốc.
Đây được xem là lần đầu tiên trong gần 60 năm hoạt động.
Hội nghị cấp cao của phong trào không liên kết được tổ chức bằng hình thức trực tuyến.
Hội nghị được tổ chức theo đề nghị của Azerbaijan, nước đang giữ vai trò chủ tịch phong trào không liên kết.
Tại đây, các nguyên thủ và người đứng đầu chính phủ sẽ thảo luận về những tác động của đại dịch COVID-19.
Đang ảnh hưởng tiêu cực và trực tiếp đến các nước thành viên của phong trào.
Vốn đa phần là những nước vừa và nhỏ đang phát triển hoặc chịu cấm vận hay xung đột.
Phát biểu khai mạc hội nghị, ông Ilham Aliyev, Tổng thống Cộng hòa Azerbaijan.
Hiện giữ vai trò chủ tịch phong trào không liên kết cho biết, tất cả các nước thành viên đều đồng thuận.
Về việc tổ chức một hội nghị cấp cao trực tuyến về phòng chống dịch COVID-19.
Nhà lãnh đạo Azerbaijan nêu rõ, dịch COVID-19 tác động to lớn tới cuộc sống cũng như kinh tế của các nước.
Hội nghị hôm nay là một biện pháp cần thiết để ứng phó với đại dịch toàn cầu này.
Chỉ có thông qua đoàn kết và hợp tác thì chúng ta mới có thể vượt qua dịch bệnh này.
Trong bối cảnh dịch bệnh, chúng ta cần bảo đảm sự lưu thông hàng hóa giữa các nước.
Là nước nằm giữa khu vực châu Âu và châu Á, là một mắt xích quan trọng trong hành lang kinh tế Đông Tây.
Azerbaijan sẽ hành động có trách nhiệm để bảo đảm sự lưu thông hàng hóa trên lãnh thổ của mình.
Ông cũng đề xuất lập kho dữ liệu về nhu cầu vật tư y tế, nhu yếu phẩm để chia sẻ cho những nước có khả năng ủng hộ.
Các mạnh thường quân để trợ giúp cho những nước đang cần.
Phong trào không liên kết là tập hợp các lực lượng các nước đang phát triển.
Với mục tiêu chính là thúc đẩy lợi ích các nước đang phát triển.
Đóng góp vào duy trì hòa bình, độc lập dân tộc, chung sống hòa bình giữa các quốc gia.
Và chung tay xây dựng một thế giới tốt đẹp, công bằng cho mọi người dân.
Việt Nam chính thức tham gia phong trào không liên kết từ năm một nghìn chín trăm.